Vào khoảng 17 h ngày chín tháng 9, khi đi qua trạm thu phí BOT quốc lộ 1, tuyến tránh thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Một số lái xe đã sử dụng tiền lẻ để mua vé có mệnh giá 200 đồng, 500 đồng và cả tiền xu nhằm phản đối trạm thu phí.
Sự việc này đã gây ra ủn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Biên Hòa.
Cả bốn làn xe của trạm thu phí đều có lái xe mua vé bằng tiền lẻ, kết hợp với giờ cao điểm.
Công nhân một số khu công nghiệp trên địa bàn huyện Trảng Bom gần khu vực trạm thu phí vào giờ tan ca ra về.
Khiến quốc lộ 1 qua khu vực trên kẹt xe nghiêm trọng.
Sau khoảng 30 phút, do lượng xe ùn tắc quá nhiều, lái xe phản ứng gay gắt, trạm thu phí đã tiến hành xả trạm để thông xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Trảng Bom đã có mặt để điều tiết giao thông qua khu vực này.
Dự án quốc lộ 1 tuyến tránh thành phố Biên Hòa do công ty cổ phần đầu tư Đồng Thuận làm chủ đầu tư theo hình thức BOT.
Khi bắt đầu thu phí từ tháng 7 năm 2014, đã gặp phải sự phản đối của nhiều lái xe, chủ doanh nghiệp vận tải và người dân địa phương.
Mức giá vé ở đây lại cao nhất trong các trạm thu phí trên địa bàn tỉnh Đồng Nai với 35.000 đồng đối với xe dưới 12 chỗ.
Trước những phản ánh của nhiều người dân về mức thu phí cao tại trạm thu phí BOT quốc lộ 1 tuyến tránh thành phố Biên Hòa.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã ký văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét giảm giá vé và có chính sách giảm giá sử dụng đường bộ cho các hộ dân sống gần trạm thu phí.